Tổng thống của 9 quốc gia thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO là Cộng hòa Séc, Estonia, Latvia, Litva, Bắc Macedonia, Montenegro, Ba Lan, Rumani và Slovakia đã nhóm họp trong ngày hôm qua để ủng hộ Ukraine xin gia nhập khối quân sự do Mỹ dẫn đầu.
Tuyên bố được đưa ra 2 ngày sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thông báo về ý định xin nhanh chóng gia nhập NATO.
Lãnh đạo của 9 quốc gia cho hay, kiên quyết ủng hộ quyết định của Hội nghị thượng đỉnh NATO tại Bucharest hôm năm 2008, theo đó hoan nghênh nguyện vọng gia nhập của Ukraine và Georgia, song không đưa ra bất kỳ khung thời gian nào cho vấn đề này.
Các nước cũng kêu gọi tất cả các đồng minh tăng cường hỗ trợ quân sự cho Kiev.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg lưu ý để được gia nhập liên minh, Ukraine cần có sự đồng thuận của tất cả 30 nước thành viên.
Ông Stoltenberg cũng nhấn mạnh, NATO có chính sách mở cửa và ưu tiên hàng đầu của khối hiện nay.
Là hỗ trợ Ukraine về cả quân sự và tài chính. Serious escalation in this conflict since the